Thưa quý vị, tại Hà Nội, một bé gái sinh năm 2012 hiện đang mang thai 38 tuần.
Khiến gia đình hết sức hoang mang lo lắng.
Gia đình cho rằng bé gái bị người đàn ông hàng xóm giở trò đồi bại nhiều lần dẫn đến có thai.
Anh N.A., trú tại huyện Thanh Trì, Hà Nội cho biết, đầu tháng 1 năm 2022.
Gia đình nhận thấy bụng cháu Y sinh năm 2012, con gái anh A to hơn bình thường nên đưa đến bệnh viện kiểm tra.
Kết quả xác định cháu Y mang thai ở tháng thứ 6.
Cho đến nay, thai nhi đang ở tuần 38, dự sinh ngày 17 tháng 4 năm 2022.
Tại thời điểm phát hiện sự việc, qua lời kể của con.
Gia đình được biết bé Y bị người đàn ông hàng xóm giở trò đồi bại nhiều lần.
Người hàng xóm thường lợi dụng những khoảng thời gian vào buổi chiều khi gia đình anh đi làm để thực hiện hành vi xấu xa.
Thậm chí có lần.
Người đàn ông hàng xóm còn dụ bé Y sang nhà chơi và giở trò tại nhà đối tượng.
Ngay lập tức, gia đình đã dẫn cháu đến công an xã Tam Hiệp để trình báo sự việc.
Công an huyện Thanh Trì đã cử cán bộ điều tra xuống lấy lời khai.
Tuy nhiên đến nay, gia đình chưa nhận được thông báo kết quả giải quyết đơn tố giác tội phạm từ công an huyện Thanh Trì.
Vẫn theo bố cháu Y, từ khi phát hiện sự việc.
Gia đình anh phải nghe những lời xì xào bàn tán, những ánh mắt thương hại của hàng xóm láng giềng.
Không khí trong nhà lúc nào cũng căng thẳng mệt mỏi.
Gia đình anh A cũng tạm thời cho cháu nghỉ học để tránh ảnh hưởng tới tâm lý.
Nữ sinh lớp 7 hạ sinh bé trai ngay tại phòng tắm của gia đình.
Chiều 14 tháng 2 tại trường trung học cơ sở xã Áng Bá, huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang.
Thông tin về vụ việc một nữ sinh lớp 7 trú tại địa bàn có thai và tự sinh con trong phòng tắm của gia đình.
Được biết, nữ sinh này có tên TTMC.
Sinh năm 2010 và đang theo học tại lớp 7A của trường trung học cơ sở xã An Bá, huyện Sơn Đồng, tỉnh Bắc Giang.
Ngày 11 tháng 2, nhà trường nhận được thông tin từ gia đình của C cho hay nữ sinh vừa tự sinh con trong phòng tắm.
Cụ thể, gia đình cho biết trong lúc đang ở nhà, xe bất ngờ đau bụng dữ dội.
Sau khi vào phòng tắm, C đã một mình hạ sinh bé trai nặng khoảng 2,7 kg.
Sau khi sự việc xảy ra, mọi người trong gia đình biết tin đã đưa C cùng bé.
Sơ sinh đến trung tâm y tế huyện Sơn Động để chăm sóc sức khỏe.
Hiện sức khỏe của nữ sinh cùng con trai đã ổn định.
Về phía nữ sinh C, cô bé học lớp 7 cho biết cô từng có bạn trai và thường xuyên đi chơi đêm.
Khoảng tháng 6 năm 2022 thì C phát hiện có thai.
Sau đó C vẫn tham gia đầy đủ các môn học ở trường như thường lệ, thậm chí cả môn thể dục cũng tham gia đầy đủ.
Tuy nhiên, do C thường mặc áo khoác rộng, thời gian mang thai cũng là mùa đông.
Nên bị lớp quần áo dày che chắn khiến bạn bè cũng như giáo viên không phát hiện ra sự thay đổi lớn của C.
Hiện tại, Công an xã An Bá đang tiến hành điều tra xác minh làm rõ vụ việc trên.
Việc nữ sinh mang thai và sinh nở ngay tại phòng tắm của gia đình khiến cho ai nấy không khỏi ngỡ ngàng.
Và lo lắng cho sức khỏe của nữ sinh và cháu bé.
Từ vụ việc, nhiều người cũng đặt ra câu hỏi, phải chăng việc định hướng?
Trang bị kiến thức về sức khỏe sinh sản và giới tính cho học sinh hiện nay còn nhiều lỗ hổng.
Vụ việc nữ sinh mang thai khi còn quá trẻ khiến rất nhiều bậc phụ huynh phải suy ngẫm.
Từ đây, hy vọng nhà trường và phụ huynh cần phối hợp, quan tâm sát sao con trẻ nhiều hơn.
Để sớm nhận biết những biểu hiện bất thường của các em.
Từ đó, hướng dẫn các em tự bảo vệ bản thân, không để những sự việc đáng tiếc xảy ra.
hai bảo vệ bảy mươi tuổi khiến nữ sinh lớp sáu có bầu
70 tuổi khiến nữ sinh lớp 6 có bầu.
Đáng buồn thay.
Đây không phải là vụ việc nữ sinh mang thai đầu tiên gây chấn động dư luận.
Trước đó vào năm 2022, tại Nghệ An, một nữ sinh lớp 6 có biểu hiện bất thường.
Được người nhà đưa đi khám mới phát hiện ra là có bầu.
Sau khi gặng hỏi, bé mới khai là bị bảo vệ 70 tuổi giở trò đồi bại.
Tuy nhiên, không lâu sau đó, người bảo vệ lớn tuổi này đã qua đời một cách bất thường.
Khiến nhiều người không khỏi hoang mang.
Chiều tối ngày 30 tháng 9 năm 2022, thông tin từ Công an huyện Quế Phong.
Tỉnh Nghệ An cho biết, đơn vị này đang điều tra.
Làm rõ vụ việc của ông PVH, sinh năm 1952, trú tại xã Tiền Phong, huyện Quế Phong qua đời bất thường.
Trong thời gian ông H làm bảo vệ một trường học trên địa bàn huyện Quế Phong.
Đã bị gia đình một nữ sinh lớp 6 tố cáo hành động khiến nữ sinh này mang bầu.
Đến sáng ngày 30 tháng 9 năm 2022, người thân phát hiện ông H đã tử vong nên đã báo cơ quan công an.
Trước đó, ngày 15 tháng 9 năm 2022, người nhà nạn nhân là bé gái lớp 6 gửi đơn tố cáo lên cơ quan công an.
Về hành vi của ông H với cháu bé này.
Trước đó, thấy con gái đang học lớp 6 có nhiều biểu hiện bất thường.
Người nhà đưa nữ sinh đi khám và phát hiện cháu đã mang thai hơn một tháng.
Gia đình gặng hỏi mãi thì cháu bé mới kể chuyện mình bị bác bảo vệ trường học mầm non gần nhà làm nhục.
Theo lời cháu bé thì do nhà gần trường, cháu thường sang trường chơi những lúc được nghỉ học.
Và đã bị bảo vệ xâm hại.
Ngay sau đó, người nhà cháu bé đã làm đơn tố cáo gửi các cơ quan chức năng.
Được biết trước đó ông H là bảo vệ.
Trường mầm non gần nhà cháu bé.
Tuy nhiên, sau kỳ nghỉ hè vừa qua, ông PH đã được cho nghỉ.
Nhận được thông tin, cơ quan chức năng huyện Quế Phong nhanh chóng xác minh thông tin.
Và ông H cũng bị tạm giữ để phục vụ quá trình điều tra.
Trong thời gian tiến hành củng cố tài liệu, công an huyện Quế Phong cho ông H tại ngoại.
Cho kết quả giám định bào thai của nữ sinh lớp 6.
Thì ông H đã tử vong bất thường tại nhà riêng.
Việc ông H tử vong đã khiến vụ án dần đi vào ngõ cụt.
Nhiều người tỏ ra vô cùng phẫn nộ với hành động của ông H.
Sau khi khiến nữ sinh lớp sau có bầu rồi chối bỏ trách nhiệm.
Có thai với bạn trai quen qua mạng. Tiếp theo hãy cùng chúng tôi theo dõi một vụ việc xảy ra cách đây khoảng 2 năm trước.
Trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vào thời điểm đó, nữ sinh lớp 7 mang bầu vẫn đến lớp để học.
Nhưng gia đình, nhà trường không ai hay biết.
Sau đó em tự sinh con trong nhà tắm.
Người mẹ nghe tiếng trẻ khóc mới phát hiện và tỏ ra vô cùng ân hận.
Khi phát hiện sự việc quá muộn màng.
Vào chiều 12 tháng 1 năm 2021, chị D, ngụ xã Đá Bạc, huyện Châu Đức.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu xác nhận con gái của chị là T, 15 tuổi đã sinh con.
Vào ngày 3 tháng 1 năm 2000.
Lúc đó khoảng 4-5 giờ sáng, chị đang ngủ thì nghe tiếng trẻ khóc trong nhà tắm.
Thức dậy, chị bàng hoàng thấy con gái mình sinh một em bé nặng khoảng 2,5 kg.
Tê và con sau đó được đưa đến trung tâm y tế để chăm sóc sức khỏe.
Theo chị D, hai mẹ con T yếu ớt vì khi T mang bầu không được bồi bổ chăm sóc.
Cháu bé mới sinh có hiện tượng vàng da.
Chị D cho biết mình đã ly dị chồng và một mình nuôi hai con.
Trong đó, T là con lớn sinh năm 2000.
Hằng ngày chị đi làm đến tối mới về nên không có thời gian để ý đến con.
Theo độ tuổi, đúng ra Tây phải học lớp 9.
Nhưng hiện đang là học sinh lớp 7 trường trung học cơ sở Võ Trường Toản.
Xã Đá Bạc vì ở lại lớp 2 năm lúc học tiểu học.
Sự việc em mang bầu, nhà trường giáo viên đều không phát hiện.
T nói với mẹ người khiến em mang bầu là người quen qua mạng xã hội.
Hiện chị D chưa trình báo, nhưng người dân và hội phụ nữ xã đã biết sự việc.
Và công an xã Đá Bạc đã có báo cáo lên công an huyện Châu Đức.
Chị Đê chia sẻ, tôi đi làm sáng đêm, các.
Ở nhà với ông bà ngoại, bản thân ít có thời gian quan tâm đến con nên mới để xảy ra sự việc này.
Đó là lỗi của tôi.
Chị Tê cho hay, nó tự sinh con, tự dùng kéo cắt dây rốn cho con.
Lúc tôi thấy vụ việc thì rất bối rối, không biết làm gì.
Tôi cùng ba mẹ mình ôm con gái và con của nó đến trung tâm y tế để các bác sĩ chăm sóc.
Hiện hai mẹ con nó được xuất viện về nhà rồi, nhưng nó còn yếu lắm.
Theo tìm hiểu, cha của con Tê là một thanh niên ngụ tại xã Suối Nghệ, huyện Châu Đức.
nhưng đang đi làm ăn ở thành phố Hồ Chí Minh.
Người này đã đến gặp gia đình chị D để thỏa thuận về tiền nuôi dưỡng cháu bé.
Cùng ngày, một lãnh đạo huyện ủy Châu Đức cho biết đã chỉ đạo các ngành chức năng làm rõ sự việc.
Xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trong đó có yêu cầu việc vì sao học sinh mang bầu mà nhà trường và giáo viên không biết.
Ngày 12 tháng 1 năm 2021, bà Nguyễn Thị Bảy, Phó Hiệu trưởng nhà trường Trung học.
Cơ sở Võ Trường Toản cũng khẳng định không hay biết việc T mang thai trong thời gian đang học tại trường.
Cô Bảy cho biết, cả giáo viên chủ nhiệm còn không biết việc em T có thai.
Thường ngày, T hay mặc áo khoác rộng và không có biểu hiện gì.
Nên không có giáo viên nào hay biết em đang mang thai.
Bản thân tôi còn dự giờ tiết thể dục, lúc đó Tây đã mang thai hơn 7 tháng nhưng em vẫn nhảy sào.
Cô cũng nói thời gian T mang thai là đang học học kỳ 2 năm lớp 6.
Lúc đó do ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên học sinh ở nhà học trực tuyến.
Ngày 12 tháng 1, ông Hoàng Nguyên Dinh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Châu Đức cho biết.
Đã nhận báo cáo của cơ quan đoàn thể về việc cháu NNAT.
Học sinh lớp 7 trường trung học cơ sở Võ Trường Toản, xã Đá Bạc sinh con.
Ông Dinh khẳng định, mặc dù gia đình học sinh này không tố cáo người đã xâm hại nạn nhân.
Dẫn đến việc sinh con, nhưng Ủy ban nhân dân huyện đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện.
Vào cuộc điều tra xử lý đúng quy định.
Sau khoảng 5 tháng, tức vào ngày 17 tháng 6 năm 2000.
Tòa án Nhân dân huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã mở phiên tòa xử kín.
Bị cáo Nguyễn Hoàng Triều, 27 tuổi, xã Đá Bạc, huyện Châu Đức về tội giao cấu với người.
Từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi, theo điều 145 Bộ luật Hình sự.
Theo hồ sơ vụ án, cuối năm 2019, NNAT, học sinh lớp 7 xã Đá Bạc, huyện Châu Đức.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, kết bạn làm quen trên mạng xã hội Facebook với Triều.
Sau nhiều lần nhắn tin qua lại, hai bên nảy sinh tình cảm và hẹn gặp nhau.
Đến tháng 2 năm 2020, hai người gặp nhau, sau đó Triều đưa T đi nhà nghỉ.
Nhưng bạn gái này không đồng ý. Đến tháng 4 năm 2020, Triều lại chủ động rủ Tê đi chơi.
Triều lái xe máy đến khu vực gần nhà đón bạn gái rồi chở thẳng đến nhà nghỉ gần đó.
Và làm chuyện người lớn. Vào tháng 6 năm 2020, cũng tại nhà nghỉ trên.
Hai người tiếp tục một lần nữa. Đến tháng 9 năm 2020, T phát hiện mình có thai.
Nhưng vì lo sợ nên không dám nói cho ai biết. Qua giám định, cơ quan chức năng xác định.
Nguyễn Hoàng Triều là cha của đứa bé do T sinh ra. Thời điểm này, T hơn 15 tuổi.
Nhưng chưa đủ 16 tuổi.
Tại phiên tòa, bị cáo Triều tỏ ra ăn năn hối hận, bày tỏ mong muốn hội đồng xét xử xem xét.
Giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo. Sau khi hội đồng xét xử nghị án.
Bị cáo bị tuyên phạt 3 năm 9 tháng tù về hành vi của mình. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.